Tại Bình Định, chiều qua ngày 19 tháng 8, tại khu kinh tế Nhân Hội thành phố Quy Nhơn.
Công ty cổ phần Fujiwara Bình Định đã tổ chức lễ khánh thành nhà máy điện mặt trời Fujiwara Bình Định.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến dự và phát biểu tại buổi lễ.
Dự án điện Fujiwara, Bình Định có tổng quy mô công suất hơn 100 MW.
Hiện dự án đã hoàn thành giai đoạn 1 với công suất 50 MW.
Sản lượng điện dự tính hàng năm đạt gần 61 MWh, tương đương mức tiêu thụ điện hàng năm của hơn 32.300 hộ dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định.
Chỉ đạo các sở ngành và địa phương liên quan tạo điều kiện thuận lợi cho nhà đầu tư, thường xuyên theo dõi.
Kịp thời tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc của các nhà đầu tư trong quá trình hoạt động kinh doanh.
Dự án sẽ góp phần làm tăng nguồn năng lượng điện, phục vụ kinh tế xã hội của tỉnh Bình Định.
Giảm hiệu ứng nhà kính và các tác động tiêu cực từ phía môi trường.
Dự án có 100% vốn đầu tư từ Nhật Bản, là biểu tượng của tình hữu nghị giữa Việt Nam Nhật Bản.